Tối qua ngày 20 tháng 5, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Đã phối hợp với các tổ công tác I 5141 hóa trang mặc thường phục làm nhiệm vụ tuần tra.
Xử lý tại các tuyến đường quanh khu vực nhà hát lớn của thủ đô Hà Nội.
Ngoài một chốt cảnh sát giao thông được lập trước khu vực Nhà hát lớn Hà Nội để xử lý tình trạng xe máy lạng lách.
Đánh võng thì ở các tuyến đường quanh khu vực này còn có hàng chục cảnh sát 141 hóa trang.
Mặc thường phục làm nhiệm vụ vây bắt những quái xế.
Tổ công tác đã tập trung xử lý các trường hợp lạng lách, nẹt bô, rú ga gây mất trật tự công cộng trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Hầu hết các đối tượng tham gia ở độ tuổi chỉ 17 đến 20 tuổi.
Tổ công tác đưa người vi phạm và phương tiện về công an phường Tràng Tiền để kiểm tra và xử lý.